Công tác phòng chống COVID-19, thưa quý vị, vào chiều nay ngày 18 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín gặp mặt đại diện lực lượng y tế tuyến đầu tiêu biểu trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết đất nước đã trải qua 4 đợt dịch, trong đó đợt dịch thứ tư đang từng bước được kiểm soát.
Trong bối cảnh đó, Chính phủ tổ chức buổi gặp mặt đại diện những anh chị em, y bác sĩ từng tham gia chống dịch trong suốt 2 năm qua.
Dù không gặp hết được những người đã tham gia chống dịch từ Bắc chí Nam trong suốt 600 ngày vừa qua, Thủ tướng nêu rõ Đảng, Nhà nước, nhân dân thấu hiểu những gì các đồng chí đã làm trong suốt 2 năm qua.
Đặc biệt trong đợt dịch thứ tư diễn ra hết sức khốc liệt với biến chủng Delta lây lan nhanh và nguy hiểm.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng lòng ủng hộ của nhân dân, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước.
Lực lượng y tế đã đóng góp hết sức quan trọng, là lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Cùng quân đội, công an và các lực lượng khác. Dịch bệnh tuy còn diễn biến phức tạp, khó lường và có thể xuất hiện các đợt dịch khác, các biến chủng khác.
Nhưng đợt dịch này đã tạm thời lắng xuống, được kiểm soát và chúng ta an tâm được phần nào.
Vừa qua, Ban Chỉ đạo Quốc gia đã tổ chức cuộc họp đánh giá bước đầu kết quả chống dịch và sẽ tiếp tục đánh giá kỹ lưỡng hơn, toàn diện, tổng thể hơn.
Cũng tại cuộc gặp, các cơ quan sẽ tổ chức khen thưởng, động viên một số tập thể, cá nhân tiêu biểu có nhiều thành tích trong công tác phòng chống dịch.
Công tác khen thưởng, động viên sẽ tiếp tục được thực hiện trong thời gian tới để kịp thời tôn vinh những người chiến đấu, hy sinh trong cuộc chiến với đại dịch để bảo vệ sức khỏe và tính mạng cho nhân dân.
Thưa quý vị, đến nay đã có 791.844 bệnh nhân COVID-19 trong tổng số 864.053 ca mắc ở nước ta được chữa khỏi.
Về các bệnh nhân đang điều trị hiện chỉ còn.
và ngày hôm nay ngày mười bốn tháng năm bệnh nhân đã được chữa khỏi

Mười, các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ngãi, Bến Tre ghi nhận thêm nhiều ca mắc covid mười chín, trong đó có nhiều F trở về từ vùng dịch.
Hiện có 2 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là Bắc Cạn và Hòa Bình.
Theo thông tin trên cổng tiêm chủng quốc gia cho biết là đến 12 giờ ngày 18 tháng 10, cả nước đã tiêm được 64 116 359 liều vaccine phòng COVID-19.
trong đó vào ngày mười bảy tháng mười đã tiêm một năm trăm mười bốn năm trăm tám mươi
Như vậy là khoảng 62% người từ 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Tỷ lệ tiêm đủ liều đạt 25% người từ 18 tuổi.
Tại tỉnh An Giang vào ngày hôm nay, ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã ký văn bản 1176 thay thế công văn số 1154 về việc công dân ra khỏi tỉnh phải làm đơn.
Theo văn bản mới nhất thì đối với nhu cầu đi lại của công dân ra vào tỉnh, thủ trưởng các sở ban ngành đoàn thể và ủy ban.
Nhân dân huyện, thị xã, thành phố xem xét và tạo điều kiện thuận lợi cho công dân đang làm việc tại đơn vị hoặc cư trú tạm trú trên địa bàn được di chuyển giữa các địa phương khi có nhu cầu cần thiết, phải đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của Bộ Y tế.
Sau khi có văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế vào ngày 14 tháng 10 về kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Nhiều địa phương đã giả soát và lập danh sách chuẩn bị sẵn sàng.
Cho việc tiêm vaccine được an toàn hiệu quả. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Nhà có hai cháu đang học tiểu học, bà Xuân ở phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, Hà Nội vừa lo việc nội trợ, vừa kèm thêm cháu học bài.
Mong mỏi lớn nhất của gia đình bà là các cháu sớm được trở lại trường học và chương trình tiêm vaccine cho học sinh sớm được triển khai.
Tôi xin cảm ơn Đảng và Nhà nước đã quan tâm đến toàn dân.
Bây giờ lại đến quan tâm đến các cháu nhỏ để tiêm vaccine cho các cháu đi học được đến trường.
Thì gia đình chúng tôi là rất là phấn khởi và rất là mong có, tức là có một nguyện vọng rất lớn là để tiêm cho các cháu.
Để các cháu đi học, để các cháu được đảm bảo cuộc sống và học hành được tiến bộ.
Chứ còn các cháu học ở nhà online thì chúng tôi không yên tâm một tí nào cả.
Để sẵn sàng công tác tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh.
Tại phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, cán bộ y tế phường phối hợp cùng tổ Covid cộng đồng đi tới từng hộ gia đình.
Tuyên truyền phát phiếu đăng ký tiêm chủng.
Hầu hết người dân đều tin tưởng và vui mừng vì sắp có vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Có trường hợp coi như là được mong muốn là được tiêm trong đợt này để đảm bảo cái khống chế cái dịch Covid.
Thế là gia đình chúng tôi cũng rất là hoan nghênh cái chủ trương của y tế phường cũng như y tế quận và của thành phố, như vậy là cũng sẵn sàng để cho cháu đi tiêm như vậy để đảm bảo cái cuộc sống hàng ngày bình thường.
Như ở tổ chúng tôi, tổ dân phố này, cho đến 15 tháng 9 thì là chúng tôi đã gần như 100% từ 18 tuổi trở lên tiêm phòng.
Tiêm vaccine hết rồi, kể cả những người trọ.
Đến đợt này thì rà soát trẻ em từ 12 cho đến 17 tuổi thì là chúng tôi cũng giao cho từng cái người thành viên của tổ Covid cộng đồng.
Đi từng cái chặng ngõ một được phân công thì đi rà soát phát phiếu và tập hợp lại thì báo về cho tổ.
Thì là tổ lại tập hợp báo cáo với phường.
Hiện nay, các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Hà Nội đã đạt độ bao phủ vaccine covid mười chín mũi 2, kế thừa những kinh nghiệm từ đợt tiêm vaccine cho đối tượng người dân từ 18 tuổi trở lên.
Nhiều địa phương cho biết đã hoàn thành việc thống kê danh sách đối với lứa tuổi từ 12 đến 17 và chuẩn bị sẵn sàng công tác tiêm chủng theo quy định của Bộ Y tế.
Liên quan đến các đối tượng mà mở rộng tiêm từ 12 tuổi cho đến 17 tuổi thì với cái nội dung này thì phường Phương Liệt đã tổ chức rà soát cùng với đợt.
Đăng ký tiêm của cái đợt 1.
Với cái nội dung này thì phường đã chỉ đạo các hệ thống chính trị khu dân cư và người dân rà soát lại để bổ sung các trường hợp còn sót, còn thiếu.
Cơ bản đã hoàn thành cái nội dung các đối tượng từ 12.
17 tuổi. Bây giờ chúng ta chỉ tổ chức khi có thuốc là chúng ta tổ chức tiêm theo hướng dẫn của quy định.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia tâm lý, trẻ em là lứa tuổi nhạy cảm, sẽ phát sinh nhiều nguy cơ khi không may bị nhiễm.
Covid 19. Trong khi nhiều tỉnh thành trên cả nước, học sinh đang phải học online tại nhà.
Nếu được tiêm vaccine sớm, đồng nghĩa với việc các em được bảo vệ, giảm nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
5 ngày thí điểm hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh từ thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương đã bộc lộ nguy cơ lây lan dịch bệnh đối với loại hình vận tải này.
Và trước tình trạng trên thì các đơn vị liên quan đã siết chặt kiểm soát công tác phòng chống dịch.
Và đề xuất chế tài xử lý các nhà.
Xe vi phạm. Sau khi vận tải hành khách giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu được phép hoạt động trở lại.
Ông Trần Tuấn Hải, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đi xét nghiệm và làm các thủ tục cần thiết để ra bến xe miền Đông mua vé về nhà.
Số tiền phải bỏ ra cao hơn gấp nhiều lần so với ngày thường nên ông yêu cầu nhà xe phải đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bình thường giá thì nó là chỉ có 101 thôi, nhưng mà dịch này đã là khó khăn, đâm ra lấy cái giá vé tôi là 250.
Thì nhà khách phải đảm bảo từ cái chỗ đó cho tôi suốt là phải chạy suốt, chứ còn ghé dừng chân chỗ nào hay là rước khách thì tôi không chịu.
Tại vì làm cái đó là không được, ăn tiền của khách hết 250 rồi mà còn ăn riêng nữa, cái đó là tôi không chấp nhận, phải chạy đúng luật.
Trước đó ngày 14 tháng 10, xe khách chạy tuyến cố định bến xe ngã tư ga tp hcm đi Đắk Lắk đã đón 18 khách dọc đường.
Trong đó có ba người dương tính với covid mười chín.
Sau khi xảy ra sự cố trên, toàn bộ xe khách tuyến này phải tạm ngưng hoạt động.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng đã đề nghị Công an thành phố và Ủy ban nhân dân quận quyện, bến xe.
Kiểm soát chặt ô tô đón trả khách dọc đường theo tiêu chí một cung đường hai điểm đến.
Theo quy định thì những cái xe mà hoạt động mà sai quy định của các thể lệ vận tải.
Cũng như là công tác phòng chống dịch thì bến xe miền Đông cũng sẽ báo cáo các cơ quan ban ngành.
Và đồng thời là sẽ từ chối phục vụ.
Công tác kiểm soát tại các đầu bến được thực hiện nghiêm ngặt.
Song việc đón trả khách dọc đường là do sự quản lý của từng nhà xe và các địa phương.
Vì vậy, việc ứng dụng công nghệ để giám sát và chế tài xử phạt cần được thực thi nghiêm ngặt.
Công ty Kumho thì có một cái đội ngũ nhân viên là chuyên phụ trách vấn đề là kiểm tra xe dọc đường.
Kiểm tra camera, kiểm tra thời gian hành trình.
Thì tất cả những cái chuyến đi là đều được nhân viên kiểm tra trực tiếp luôn.
Nếu mà có trường hợp nào nhân viên mà không tuân thủ theo quy định phòng chống dịch.
Giống như quy định của công ty thì là công ty xử lý ngay được trên cái chuyến hành trình đó luôn.
Sau 5 ngày vận hành thử nghiệm, chỉ có khoảng 25 đầu xe xuất bến tại bến xe miền Đông mỗi ngày.
Với lượng khách còn rất hạn chế, chỉ khoảng 10 người trên mỗi chuyến xe.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng chưa có sự thống nhất về các tiêu chí hoạt động.
Dẫn đến việc các doanh nghiệp vận tải chưa sẵn sàng hoạt động trở lại.

Ở các đầu tỉnh về Sài Gòn thì là chích một mũi là được rồi.
Nên là những khó khăn trong doanh nghiệp giống như là khi người ta về từ tỉnh vào Sài Gòn rồi.
Thì khi đó người ta quay lại thì là khó khăn và người ta phải đủ hai mũi người ta mới về được.
Như vậy, mặc dù nhu cầu đi lại của người dân giữa các tỉnh thành là rất lớn.
Song vì quy định chung giữa các địa phương chưa được thực hiện đồng bộ.
Nên hành khách còn ngại đi lại, nhà xe thì chưa dám hoạt động.
Do đó cần phải có sự thống nhất và giám sát chặt chẽ.
Giữa các địa phương để tạo điều kiện cho doanh nghiệp vận tải hoạt động.
Kích cầu trong việc đi lại của người dân nhưng vẫn đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch.
Kính thưa quý vị, ngày 18 tháng 10, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận ca tử vong đầu tiên là bệnh nhân nữ 76 tuổi.
Sau quá trình điều trị nhiễm Covid-19 tại Bệnh viện Nhi Lâm Đồng.
Bệnh nhân này có dịch tễ thuộc chùm ca bệnh tại làng hoa Vạn Thành, phường 5, thành phố Đà Lạt.
Bệnh nhân này có tiền sử nhiều bệnh nền, tăng huyết áp, đái tháo đường 2.
Cắt cụt cẳng chân phải do biến chứng đái tháo đường, nhồi máu não nhiều lần, liệt tứ chi, nằm một chỗ nhiều năm nay.
Từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10, bệnh nhân được chăm sóc điều trị tích cực.
Sáng ngày 17 tháng 10, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân đột ngột tiến triển nặng.
Đến chiều ngày 17 tháng 10, bệnh nhân đã tử vong. Nguyên nhân tử vong được chẩn đoán biến chứng nặng của đái tháo đường.
Di chứng nhồi máu não, nhồi máu cơ tim cũ, tăng huyết áp, suy kiệt, nhiễm Covid-19.
Như vậy, tính đến ngày 18 tháng 10, Lâm Đồng có tổng số 452 ca Covid-19, trong đó đang cách ly điều trị 168 ca, 286 ca đã ra viện và 1 ca tử vong.
Tại buổi họp chiều ngày 18 tháng 10, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm thông tin.
Thành phố Hồ Chí Minh chưa có kế hoạch tiêm ngừa vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 tuổi đến 17 tuổi trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 14 tháng 10, Bộ Y tế có văn bản về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi. Văn bản này đã được triển khai.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế, Sở Y tế tp hcm đã có tờ trình cho Ủy ban Nhân dân thành phố để chuẩn bị thực hiện tiêm vaccine cho trẻ em theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Do đó đây mới chỉ là công tác nghiệp vụ xin ý kiến chỉ đạo của bộ.
Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 cho biết, sau khi Bộ Y tế có hướng dẫn cụ thể là loại vaccine tiêm vào thời điểm nào tiêm, hướng dẫn tiêm như thế nào.
Thì Sở Y tế thành phố sẽ ban hành kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em đúng theo chỉ đạo.
Về diễn biến dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến 18 h ngày 17 tháng 10, có 418.269 trường hợp mắc bệnh phát hiện.
Xu hướng ngày càng giảm rất nhanh. Hiện đang điều trị 11.531 bệnh nhân, trong đó có 902 trẻ em dưới 16 tuổi, 404 bệnh nhân nặng đang thở máy, 18 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Cũng liên quan đến phòng chống dịch, gói an sinh đợt 3 đã chi trả hỗ trợ đợt 3 cho hơn 5 triệu người.
Theo chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm kết thúc vào ngày 15 tháng 10, tuy nhiên còn khoảng 1 triệu người chưa được nhận.
Những trường hợp này sẽ được gia hạn giải quyết đến hết ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Tại kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10, nhiệm kỳ 2021-2026, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh Tô Thị Bích Châu cho rằng.
Cần ra soát kỹ lại các trường hợp chưa nhận được tiền hỗ trợ theo các nghị quyết của chính phủ.
Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét các biện pháp giải quyết thỏa đáng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm cho biết, khi dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thành phố đã triển khai các chính sách hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, qua phản ánh của cử tri và nhân dân, thực tế vẫn còn người chưa được tiếp cận các gói hỗ trợ của chính phủ và thành phố Hồ Chí Minh.
Việc triển khai gói hỗ trợ đợt 3 còn gặp nhiều khó khăn do ứng dụng thường xuyên bị chậm, gián đoạn.
Việc lập danh sách để cập nhật vào phần mềm còn nhiều sai sót, xử lý chậm nên đã ảnh hưởng đến tiến độ chi hỗ trợ.
Vẫn còn tình trạng lợi dụng thực hiện chính sách phòng chống dịch để trục lợi, gây mất niềm tin trong nhân dân.
Vì vậy, tp hcm và các cấp cần ra soát kỹ lại các trường hợp chưa được nhận hỗ trợ.
Có biện pháp giải quyết thỏa đáng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó, tại kỳ họp, các đại biểu cũng đã nghiên cứu thảo luận về tình hình kinh tế.
Văn hóa xã hội và quốc phòng an ninh 9 tháng đầu năm, cũng như nhiệm vụ giải pháp trọng tâm những tháng cuối năm.
Xem xét thông qua một số tờ trình của Ủy ban Nhân dân tp Hcm như chủ trương đầu tư xây dựng đường cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài, bảo đảm chất lượng khả thi, góp phần đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong tình hình mới.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Và như thường lệ, xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Thưa quý vị, từ hôm nay ngày 18 tháng 10, học sinh tại 25 địa phương trên cả nước đã tiến hành học trực tiếp.
Ba tỉnh thành cho học sinh ở một số nơi đến trường, những địa phương còn lại tiếp tục tổ chức dạy học từ xa.
Các tỉnh thành đã quyết định cho học sinh học quay trở lại trực tiếp tại trường.
Như Bắc Giang, Bắc Cạn, Bắc Ninh, Cao Bằng, Điện Biên, Hà Giang.
Một số tỉnh thành như Bà Rịa Vũng Tàu, Bạc Liêu, Bình Dương, Cần Thơ, Đồng Nai.
Cũng dự kiến có thể chuyển sang học trực tiếp từ đầu tháng 11 nếu không phát sinh các ổ dịch COVID-19 phức tạp.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng đã chấp thuận kế hoạch cho học sinh xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Được đi học trực tiếp nhưng chưa quyết định cụ thể thời gian.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành hướng dẫn tạm thời.
Về tổ chức hoạt động vận tải nhằm đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, hướng dẫn tạm thời mới về tổ chức vận tải trước mắt.
Áp dụng với ba lĩnh vực đường bộ, hàng hải và đường thủy nội địa.
Riêng hàng không và đường sắt tiếp tục thực hiện theo các hướng dẫn hiện hành cho đến ngày 20 tháng 10.
Hoạt động vận tải được tổ chức phù hợp theo 4 cấp độ dịch.
Cấp 1 nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Cấp 3 nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
Cấp 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Việc đánh giá theo cấp độ từ quy mô cấp xã khuyến khích đánh giá từ phạm vi.
Quy mô nhỏ nhất có thể dưới cấp xã nhằm đảm bảo linh hoạt, hiệu quả.
Tại địa bàn có dịch cấp độ 1 và cấp độ 2, vận tải khách bằng xe ô tô được hoạt động với tần suất bình thường.
Với địa bàn có cấp độ 3, xe khách tuyến cố định liên tỉnh, xe buýt, taxi, hợp đồng, du lịch, vận chuyển học sinh.
Sinh viên hoạt động không quá 50% số chuyến và có giãn cách chỗ ngồi, không áp dụng giãn cách đối với xe giường nằm.
Với địa bàn ở cấp 4, dừng hoạt động xe khách liên tỉnh, nội tỉnh, xe buýt, xe hợp đồng, du lịch.
Trừ xe công nghệ dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử, vận chuyển học sinh, sinh viên.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ, xe hợp đồng, xe du lịch sử dụng hợp đồng điện tử có vách ngăn với khách.
Thanh toán điện tử, được phép hoạt động không vượt quá 20% tổng số xe của đơn vị và có giãn cách chỗ trên xe.
Hành khách tham gia giao thông trừ vận tải hàng không, đường sắt phải đáp ứng các yêu cầu sau.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa có văn bản gửi đến Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Mà công ty cổ phần xe khách Phương Trang đã tổ chức khai thác, kiến nghị phối hợp cho nhà xe này tổ chức các chuyến xe không đồng.
Hỗ trợ người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê trong thời gian tới.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đánh giá trong suốt thời gian tp Hcm thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Đến thời điểm hiện tại, công ty Phương Trang đã hỗ trợ đưa miễn phí người dân từ các tỉnh, thành phố có nhu cầu về quê an toàn chu đáo.
Trong thời gian thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hiện nay công ty Phương Trang tiếp tục đề xuất tổ chức các chuyến xe hỗ trợ người dân.
Các tỉnh thành được kiến nghị phối hợp gồm Lâm Đồng, Đắk Lắk, Bình Thuận, Ninh Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Quảng Ngãi.
Thừa Thiên Huế, Cần Thơ, Vĩnh Long, Hậu Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, An Giang, Kiên Giang, Đồng Tháp và Bà Rịa Vũng Tàu.